Với nhiệm vụ chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục trẻ mồ côi, người lang thang cơ nhỡ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Trong những năm vừa qua, Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Lào Cai đã không ngừng nỗ lực.
Huy động các nguồn lực trong và ngoài nước để chăm lo cho nhiều người có hoàn cảnh đặc biệt.
Trở thành điểm tựa cho người già và giúp cho những trẻ em kém may mắn có thêm niềm tin trong cuộc sống.

Thầy cô giáo. Ngoài hai chị em Tảo và Viên, hiện tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Lào Cai còn nuôi dưỡng chăm sóc cho 84 em khác và 11 cụ già.
để hỗ trợ thêm cho các em khi đã hết tuổi giúp các em ổn định cuộc sống hòa nhập cộng đồng